Nhân Tết Chôl Chnăm Thmây của đồng bào Khmer, chiều nay, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến thăm, chúc Tết.
Tặng quà cho các thầy cô giáo, các em học sinh sinh viên dân tộc Khmer tại trường Đại học Trà Vinh.
Và đến thăm, chúc Tết, tặng quà cho Hội đoàn kết sư sãi yêu nước.
Các vị sư sãi và đồng bào Phật tử Nam Tông Khmer.
Phát biểu với các thầy cô giáo và sinh viên, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Ấn tượng với con số hơn 20.000 sinh viên theo học, trong đó có khoảng 30% là con em người dân tộc Khmer.
Và thành tích lọt vào top 300 trường phát triển bền vững và thân thiện với môi trường thiên nhiên nhất thế giới.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh nhiệm vụ đặc biệt quan trọng của trường là cơ sở đào tạo trọng điểm quốc gia.
Về ngôn ngữ, văn hóa, nghệ thuật Khmer Nam Bộ.
Nói chuyện với các vị sư sãi, ban quản trị các chùa, Phó Thủ tướng ghi nhận những nỗ lực của Phật giáo.
Nam Tông Khmer tỉnh Trà Vinh đã vượt qua khó khăn, đóng góp quan trọng cho thành tựu phát triển.
Kinh tế xã hội tỉnh nhà và của cả nước. Phó Thủ tướng mong muốn đồng bào Khmer tiếp tục phát huy.
Thành tích đã đạt được, nỗ lực hơn nữa trong việc phát triển kinh tế xã hội, giữ gìn phát huy.
Bản sắc văn hóa tốt đẹp, chung sức đồng lòng trong xây dựng đất nước.